Đánh dấu một mốc son trói lọi trên con đường phát triển của toàn dân tộc. Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 7 tháng 2 năm 1930, Hội nghị hợp nhất ba tổ chức Cộng sản họp tại Cửu Long, Hương Cảng, Trung Quốc, dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Ái Quốc.
Hội nghị nhất trí thành lập Đảng Thống nhất, lấy tên là Đảng Cộng sản Việt Nam, thông qua chánh cương vắn tắt, sách lược vắn tắt, chương trình tóm tắt và điều lệ vắn tắt của Đảng.
Ngày mùng 3 tháng 2 được lấy làm ngày thành lập Đảng.
Ngay sau khi ra đời, Đảng đã lãnh đạo các tầng lớp nhân dân đứng lên đấu tranh.
Tạo nên những cao trào cách mạng rộng lớn trong những năm 1930, 1931, mà đỉnh cao là phong trào Xô Viết, Nghệ Tĩnh, được đánh giá là cuộc tổng diễn tập cách mạng đầu tiên sau ngày thành lập Đảng.
Ta mới hiểu tại sao người đặt vấn đề giải phóng dân tộc lên hàng đầu.
Điều này hoàn toàn không có gì trái với những cái nguyên lý kinh điển của chủ nghĩa Marx cả.
Cũng như với thực tiễn cách mạng thế giới cả.
Cái vĩ đại của Hồ Chí Minh và cái bản lĩnh sáng tạo của Hồ Chí Minh là đã nhận thức cái mối quan hệ giữa dân tộc với giai cấp trên lập trường giai cấp công nhân.
Và giải quyết vấn đề giải phóng dân tộc trên lập trường quan điểm của giai cấp công nhân.
Từ khi có Đảng lãnh đạo, cách mạng Việt Nam vững bước vượt qua muôn vàn khó khăn, thách thức, làm nên thắng lợi vẻ vang của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Đưa nhân dân ta từ thân phận nô lệ trở thành người làm chủ đất nước, làm chủ vận mệnh của mình.
Tiến hành thắng lợi hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược.
Thu non sông về một mối, cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Trong nghèo nàn và lạc hậu, giữa bộn bề gian khó do hậu quả nặng nề của chiến tranh để lại.
Sự bao vây.
Cấm vận của các thế lực thù địch, Đảng ta luôn giữ vững, kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Khởi xướng và lãnh đạo toàn dân thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới đất nước, đạt những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Chưa bao giờ đất nước ta có cơ đồ tốt đẹp như ngày nay.
Đời sống của nhân dân ở mọi miền Tổ quốc, dù là vùng sâu, vùng xa hay nơi khó khăn nhất cũng không ngừng được phát triển.
Bộ mặt đô thị ngày càng văn minh.
Các vùng nông thôn ngày càng đổi mới, uy tín và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được khẳng định vững chắc.
Cho đến bây giờ, qua cái báo cáo của nhiều kỳ và hôm nay báo cáo 4 năm, tôi vẫn muốn là khẳng định một cái điều.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế.
Và uy tín như ngày nay. Với tất cả sự khiêm tốn của người cách mạng, chúng ta có thể nói thế được không? Ta có huênh hoang không?
Ta nói đúng sự thật thì thôi.
Để động viên khích lệ một cái tinh thần ý chí dân tộc tiếp tục vươn lên hơn nữa.
Năm đồng hành cùng dân tộc, Đảng ta luôn tăng cường sự lãnh đạo và đoàn kết, thống nhất, giữ vững nguyên tắc kỷ luật, kỷ cương của Đảng.
Đề cao pháp luật của nhà nước.
Phòng ngừa, tích cực đấu tranh làm thất bại âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động và các phần tử cơ hội.
Đảng đã lãnh đạo toàn quân, toàn dân qua hai cuộc kháng chiến vĩ đại, cũng như công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày hôm nay.
Đó cũng là mong muốn và kỳ vọng thiết tha của nhân dân.